3 tháng 2, tức ngày 29 Tết, anh N tạm trú tại phường Tân Thới Hòa ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh nhận được một món hàng là chiếc micro mini hát karaoke từ một tài xế Grab.
Vợ chồng anh N mở chiếc micro thử kiểm tra thì không lên nguồn nên vợ anh N cắm micro vào một ổ điện trong nhà để sạc pin.
Thì bất ngờ micro phát nổ lớn. Vụ nổ làm chị T bị cháy quần áo, bỏng hai bên đùi, hai tay và phần ngực.
Con trai 3 tuổi cũng bị bỏng phần chân và bụng.
Qua điều tra ban đầu, chiếc micro được gửi đến mà người nhận là anh N không hề biết trước.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an khẩn trương điều tra làm rõ.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền quy mô lớn vừa được công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai triệt phá, thu giữ khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Khoảng 15 giờ chiều ngày bảy tháng 2, tức ngày ba Tết, tại khu phố 3, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, các trinh sát hình sự thuộc công an thành phố Biên Hòa.
Phát hiện hàng chục đối tượng.
Đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền với quy mô lớn.
Lực lượng công an đã truy đuổi, khống chế được 21 đối tượng.
Vật chứng thu giữ gồm một bộ sóc đĩa, 20 xe mô tô cùng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Trong đó có khoảng 270 triệu thu tại hiện trường, số còn lại thu trong người các đối tượng.
Ngay sau đó, các đối tượng và tang vật đã được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra, phân loại, xử lý hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Người tử vong và 150 người bị thương do tai nạn giao thông.
Đây là số liệu thống kê mới nhất từ Văn phòng Bộ Công an trong 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Chỉ riêng trong ngày 7 tháng 2, tức là ngày 3 Tết, cả nước xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông đường bộ, khiến 15 người tử vong, 40 người bị thương.
Về công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện, xử lý, lập biên bản trên 2.000 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt với số tiền gần.
985 triệu đồng. So với cùng kỳ năm trước, tai nạn giao thông có giảm về số vụ việc, số người tử vong và bị thương.
Nạn chặt chém giá trông giữ xe thường diễn ra trên địa bàn Hà Nội vào dịp Tết, nhất là tại khu vực quận Hoàn Kiếm.
Trước tình hình trên, Công an quận Hoàn Kiếm đã công bố số điện thoại đường dây nóng để người dân phản ánh khi phát hiện sai phạm của các bãi xe như thu phí quá mức quy định.
Hiện nhiều người dân đang.
Phải trả phí trông xe cao gấp từ 3 đến 10 lần so với quy định, ít nhất là từ 10.000 đến 20.000 đồng một xe máy. Thậm chí khi bãi xe đông, giá vé bị thu đến 50.000 đồng một xe máy, trong khi theo quy định, phí trông giữ xe ban ngày cao nhất là 5.000 đồng một xe.
Công an quận Hoàn Kiếm khuyến cáo người dân chỉ gửi xe tại các điểm trông giữ được UBND quận cấp phép, những bãi xe nào vi phạm từ 2 lần trở lên sẽ bị thu hồi giấy phép, bãi xe nào không có giấy phép sẽ bị dẹp bỏ.
Khi phát hiện việc thu phí gửi xe quá mức quy định quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm, người dân có thể gọi tới số điện thoại 069 219 6560 của Công an quận Hoàn Kiếm để phản ánh.
Ngày mùng 3 Tết tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên đã mở hội xuống đồng đầu năm, khởi đầu cho một năm sản xuất nông nghiệp mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Theo quan niệm của người nông dân Việt Nam, chọn ngày khai xuân xuống đồng không chỉ để kịp thời vụ mà.
Có ý nghĩa văn hóa gắn liền với tập quán canh tác khai xuân đúng ngày tốt sẽ cho mùa vụ bội thu.
Điều đặc biệt ở hội xuống đồng đầu xuân năm nay đó là cùng với việc thi cấy, thi cày truyền thống.
Thì ngành nông nghiệp Phổ Yên Thái Nguyên cũng đưa cơ giới vào các khâu làm đất, gieo cấy.
Theo các nhà chuyên môn, nếu việc sử dụng máy móc nông nghiệp được đồng bộ ở các khâu.
Thì mỗi hectare có thể giảm chi phí tới 3 triệu đồng.
Nếu tính vụ đông xuân ở toàn miền Bắc thì có thể tiết kiệm được khoảng 2.300 tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.